Bị cách ly tại trạm y tế xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc. Khi thấy có biểu hiện nghi vấn, ngay sau đó công an đã mời Vũ Toàn về công an huyện Xuân Lộc để làm rõ.
Bước đầu Toàn khai nhận sử dụng thẻ công vụ đặc biệt giả, mạo danh cán bộ Bộ Công an để tìm cách tiếp cận 5 người Trung Quốc trong khu cách ly.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Minh Em.
Sinh năm 1981, trú tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua, Phạm Minh Em đã điều khiển xe máy từ Long An về Bạc Liêu.
Sau khi gửi xe, em thuê xe ôm chạy trên các tuyến đường để tìm cơ hội trộm cắp tài sản.
Khi đến siêu thị Copmark, Phạm Minh Em kêu xe ôm dừng lại và đi vào trong.
Sau một lúc quan sát, em đến bãi giữ xe của siêu thị, dùng đoạn để bẻ khóa một chiếc xe rồi dắt đi.
Bảo vệ siêu thị phát hiện sự việc nên đã nhanh chóng bắt giữ và giao cho lực lượng công an.
Được biết, Phạm Minh Em từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào tháng 3 năm ngoái thì tiếp tục phạm tội.